Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý hàng chục quái xế.
Có hành vi tụ tập và chuẩn bị đua xe trái phép.
Trước đó một nhóm thanh niên khoảng 50 người đang chạy xe thành đoàn dàn hàng ngang.
Nẹt bô so kè tốc độ gây dối trật tự công cộng tại đường số 3 khu công nghiệp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tiếp nhận thông tin, công an thành phố Biên Hòa đã nhanh chóng triển khai đội hình vây bắt các quái xế.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã tăng ga bỏ chạy nhiều hướng.
Lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được 14 đối tượng cùng phương tiện liên quan, đưa về trụ sở làm việc.
Hầu hết các đối tượng vi phạm đều chưa đủ tuổi điều khiển xe mô tô có dung tích xi lanh trên 50 phân khối.
Các phương tiện đa phần đã được các quái xế độ chế, thay đổi kết cấu để đạt hiệu suất tốc độ cao và gây tiếng ồn lớn.